Phát biểu bế mạc hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị từng đồng chí ủy viên Trung ương trên cương vị công tác của mình.
Ngay sau hội nghị lần này, phải tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện quyết liệt và có hiệu quả.
Các nghị quyết, kết luận của hội nghị, góp phần hoàn thành tốt mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội quý 4 năm 2018 và các năm tiếp theo.
Tuy nhiên không được chủ quan, thỏa mãn bởi vì trước mắt chúng ta còn có rất nhiều khó khăn.
Thách thức, vẫn còn nhiều việc lớn, việc khó phải làm và phải làm tốt hơn nữa.
Mới có thể thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu bế mạc hội nghị.
Của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Dân chủ và trách nhiệm. Hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã nghiêm túc nghiên cứu chuẩn bị và.
Sôi nổi thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến quan trọng vào các báo cáo, đề án. Bộ Chính trị đã tiếp thu tối.
Đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau. Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất cao.
Thông qua các nghị quyết, kết luận và quy định của Trung ương. Để kết thúc hội nghị.
Tôi xin thay mặt Bộ Chính trị phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề và khái quát lại những kết quả chủ yếu của hội nghị.
Về kinh tế xã hội, Ban Chấp hành Trung ương nhất trí cho rằng trong 9 tháng đầu năm.
Nhờ có sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, kinh tế xã hội nước ta tiếp tục có.
Những chuyển biến tích cực toàn diện trên các lĩnh vực. Dự báo đến cuối năm 2018 có thể hoàn thành.
Toàn bộ 12 chỉ tiêu kế hoạch đề ra, trong đó có 8 chỉ tiêu hoàn thành vượt mức. Nổi bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao, đạt 6,6 đến 6,8%. Quy mô GDP khoảng 240,5 tỷ đô la Mỹ. Chất lượng tăng trưởng ngày càng được cải thiện. Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát, chỉ số giá tiêu dùng duy trì ở mức dưới 4%.
nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu
nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu
nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao đạt sáu sáu nói b
Các chính sách chế độ đối với người có công, các đối tượng chính sách, bảo trợ xã hội được quan tâm thực hiện.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới giảm xuống còn 5,2 đến 5,7.
Công tác đào tạo nghề, giải quyết việc làm tiếp tục được đẩy mạnh.
Năng suất lao động được cải thiện, tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị giảm, cơ cấu lao động chuyển dịch theo hướng tích cực.
Sự nghiệp y tế, thể dục thể thao, bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội, đổi mới giáo dục và đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, xây dựng con người, quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển khoa học và công nghệ, phong trào khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đạt được nhiều kết quả tích cực.
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực tiếp tục được đẩy mạnh, đạt được nhiều kết quả.
công tác phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu diệt
Trung ương khẳng định những kết quả thành tích đạt được trong năm 2018 đã góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ và kế hoạch kinh tế xã hội trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa 12, tạo đà và động lực mới, khí thế mới cho việc hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đề ra cho năm 2019 và 5 năm.
Tuy nhiên, Trung ương cũng chỉ rõ, bên cạnh những kết quả thành tích đã đạt được, kinh tế xã hội của đất nước vẫn đứng trước nhiều khó khăn thách thức, còn tiềm ẩn một số yếu tố có thể tác động tiêu cực đến ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, an ninh trật tự xã hội.
Tình hình trong nước, quốc tế còn tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Từ nay đến cuối năm và những năm tới.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cần phải tiếp tục nỗ lực phấn đấu để hoàn thành thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ đề ra cho năm 2018. Trong năm.

Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế gắn với đẩy mạnh thực hiện ba đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế và đổi mới mô hình tăng trưởng.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, cải cách tư pháp, tinh giản bộ máy tổ chức biên chế, bảo đảm hoạt động hiệu lực, hiệu quả. Chú trọng phát triển văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường, bảo đảm an sinh, nâng cao phúc lợi xã hội, cải thiện đời sống nhân dân.
Củng cố quốc phòng, giữ vững an ninh quốc gia, ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chủ động tích cực hội nhập quốc tế, mở rộng và nâng cao hiệu quả hoạt động đối ngoại, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Đạo đức lối sống, tác phong làm việc, ý thức tổ chức kỷ luật và đoàn kết nội bộ.
Việc thực hiện các chủ trương quy định về nêu gương của Đảng đã góp phần tăng cường kỷ luật kỷ cương của Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên, góp phần ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái tham nhũng tiêu cực, củng cố niềm tin của cán bộ đảng viên và nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng.

Chí đã có ý thức rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống, hết lòng hết sức, tận tụy với công việc, được quần chúng yêu mến tín nhiệm.
Tuy nhiên, những kết quả thu được còn hạn chế, chưa đạt được yêu cầu đề ra.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện vẫn còn bất cập, hiệu quả chưa cao, chưa tạo được sức lan tỏa lớn.
Một số cán bộ đảng viên, trong đó có cả cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.